Vào phòng nghỉ và nôn ói. Trang dọn dẹp và gọi ông T, bố VA. Về đến nhà, ông T ôm con gái vào nhà tắm cho VA nôn thì phát hiện trong mũi con có nhiều thức ăn nên hút ra rồi gọi xe cấp cứu và nhờ bảo vệ đưa con vào bệnh viện.
Tuy nhiên, các bác sĩ xác định cháu VA đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cư dân mạng đã nhanh chóng tìm ra tài khoản Facebook được cho là của dì ghẻ Trang.
Trên Facebook cá nhân có phần mô tả tiểu sử, Trang chia sẻ một đoạn trích dẫn bằng tiếng Anh đầy triết lý.
Tạm dịch là tôi không muốn cố gắng xây dựng hình ảnh một tiên nữ, tôi chỉ muốn là chính mình.
Bên cạnh đó, tài khoản Facebook này còn thường đăng tải những hình ảnh xinh đẹp.
Khoe body sexy và cuộc sống sang chảnh.
Các bài đăng hình ảnh này hiện đều nhận hàng ngàn lượt phẫn nộ cùng với rất nhiều bình luận.
Chỉ trích thậm tệ từ cộng đồng mạng.
Đoạn trích dẫn này khiến dân mạng bức xúc vì lời nói và hành động của nghi phạm hoàn toàn trái ngược nhau.
Không chỉ vậy, trên trang cá nhân của mình, Trang đăng rất nhiều hình ảnh ăn mặc đẹp, đẳng cấp, check-in ở những nơi sang chảnh.
Cô luôn thể hiện mình là người hiểu đạo lý, ăn nói bóng bẩy hoa mỹ.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng cũng thu giữ nhiều tăng chứng vật chứng như cây chổi lau nhà có dính tóc của cháu VA.
Trên VTC News đưa tin lời kể của hàng xóm sống tại chung cư, phường 22 quận Bình Thạnh, nơi VA sinh sống cùng bố và dì ghẻ khiến nhiều người ám ảnh.
Từ tháng 9 năm 2020, họ đã nghe thấy tiếng ồn ào la hét trong căn hộ.
Ban đầu cư dân tại đây tưởng gia đình Trang đánh la mắng thú cưng.
Cái kiểu chửi và đánh nó quen thuộc đến nỗi tôi nghe là biết liền, nó nhiều đến mức như vậy luôn, một cư dân tại chung cư kể.
Ngoài ra, cư dân tòa nhà cho biết nhiều lần trông thấy bé A đi đổ túi rác to và nặng.
Trong một bài bóc phốt giúp việc lười làm hay nói xấu chủ nhà vào ngày 30 tháng 12 vào cuối năm 2020.
Dì ghẻ Quỳnh Trang còn tỏ ra lo lắng cho VA sẽ bị người
Xin kia đánh, sai vặt khi người lớn không ở nhà, thậm chí còn thể hiện sự thương con giả tạo khiến nhiều người phẫn nộ.
Nguyên văn bài phốt của dì ghẻ này như sau.
Vẫn biết hiện nay tìm người giúp việc tin tưởng khó như thể tìm chim, nhưng vẫn không nghĩ người giúp việc cận kề 7 năm của nhà.
Lại có những hành động trơ trẽn, nói xấu chủ nhà với một người ngay cả chủ nhà cũng không quen biết thế này.
Cô giúp việc này tên đầy đủ là LTT, trước giờ gia đình tin tưởng không lắp camera.
Khi lắp thì nghe được chính từ miệng cô này những lời cay nghiệt, coi nhau còn hơn kẻ thù.
Nhà neo đơn hai người lớn và một trẻ em, em bé 7 tuổi đã đi học, chỉ có tối về chăm chút thì cô thường xuyên nạt nộ.
Chửi bới. Dọn dẹp nhà cửa là công việc chính mà cô phải làm, thì cô nói thích thì làm, không thì nó đâu có dám sai tôi.
Đối với người trả những đồng lương cho cô thì cô chửi không thua con chó, mua thịt về dư giả đưa cho cô ít đi 100.000 tiền chợ.
Là cô chửi trên đầu trên cổ xuống, chửi chủ là ngu, người ngu đang nuôi cơm cô ngày ba bữa đấy cô ạ.
Mình đăng lên để nhà nào có nhu cầu tuyển người giúp việc, qua ninh lại con người này.
Kẻo nhận về có ngày nuôi đã bị người ta chửi không thua con cún.
Ngay bên dưới phần bình luận, nhiều người cũng tranh thủ kể khổ về chuyện giúp việc mà khó tính.
Tỏ ra cửa trên với chủ nhà và đồng cảm với người dì ghẻ này khi có một giúp việc không ra gì.
Thậm chí khi trả lời bình luận của một số chị em, dì ghẻ này còn tỏ ra lo lắng cho con gái VA ở nhà.
Liệu có bị người giúp việc này mắng, chửi rủa hay không?
Đó giờ nhà em không có camera, không biết lúc nhỏ con em có bị tác động vật lý không nữa, nuôi ông tay áo quá mà.
Dì ghẻ lo lắng.
Thậm chí khi có người bày tỏ đồng cảm khi chứng kiến cảnh con nhỏ bị giúp việc sai vặt, quát tháo.
Người dì ghẻ này cũng ngay lập tức phụ họa.
Em xem mà thương con nhiều hơn, công việc cuộc sống làm ba mẹ bận bịu.
Tưởng đâu có người đỡ đần, ai ngờ còn rất mệt mỏi vào người hơn.
Thế nhưng dường như sau màn bóc phốt giúp việc ham ăn lời làm, thích nói xấu chủ này.
Dì ghẻ đã cho người giúp việc nghỉ làm và không tuyển thêm bất kỳ ai nữa.
Đồng thời những công việc trước kia của người giúp việc đã dồn hết sang VA.
Bằng chứng của việc này chính là hình ảnh tấm bảng được cho là chụp lại trong căn hộ.
Ghi lại những đầu công việc mà va này phải làm khi ở nhà.
Ngoài việc học tập và trả bài từ 7 giờ sáng đến 16 giờ chiều thì VA phải làm thêm hàng núi việc nhà.
Bao gồm hút bụi, đổ rác, lau nhà, lau bàn thờ Phật, lau bàn ghế, lau bàn học, giặt đồ, sấy đồ, xếp đồ.
Bên cạnh đó, một số người hàng xóm cũng lên tiếng xác nhận.
Nhiều lần bắt gặp VA phải một mình xách túi rác đi bỏ vào lúc 10 giờ tối.
Ngay sau khi bài viết cùng những bình luận của người chị ghẻ được chia sẻ lại cũng đã khiến nhiều người phẫn nộ.
Đồng thời không ít người chỉ trích rằng dì ghẻ giả tạo.
Chỉ vợ thương VA nhưng thực chất ở nhà là những trận đòn roi, tác động vật lý đến tím người.
Hiện tại bài viết này vẫn đang được dân mạng chia sẻ và nhận về nhiều bình luận chửi bới, chỉ trích thậm tệ.
Netizen phẫn nộ tràn vào MV có sự xuất hiện của dì ghẻ bạo hành bé gái 8 tuổi.
Đòi report bay màu sản phẩm chục triệu view.
Dì ghẻ đang khiến cộng đồng căm phẫn trong vụ tác động vật lý con gái của chồng.
Từng xuất hiện thoáng qua trong một MV chục triệu view.
Tối ngày 28 tháng 12, rapper Chambi, thủ lĩnh của tổ đội G-Fire, là đàn anh của Jack.
Những ngày nam ca sĩ vẫn còn hoạt động ở giới underground.
Bất ngờ đưa ra thông tin gây sốc liên quan đến đối tượng Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Nam rapper cho biết từng hợp tác với mẹ kế trong một MV được quay vào 2 năm trước.
Trong sản phẩm này, Trang vào vai cô thư ký và chỉ xuất hiện ở hai phân đoạn tầm 10 giây ở cuối MV.
Có thể thấy nếu không có người trong cuộc lên tiếng.
Chính cộng đồng mạng cũng khó có thể biết được việc dì ghẻ đã từng góp mặt trong một MV.
Có xấp xỉ 16 triệu lượt xem, ra mắt từ năm 2019.
Ở phía dưới phần bình luận mới nhất của MV Út ơi 4.
Rất nhiều netizen đã tràn vào và để lại loạt bình luận phẫn nộ vì phát hiện sự có mặt của dì ghẻ.
Nhiều người không thể tin được một nhân vật xuất hiện trong MV của Zombie sau đó 2 năm.
Lại có thể làm ra hành động tàn ác khó tin đến vậy.
Bên cạnh đó, không ít khán giả còn kêu gọi report MV Út ơi 4 của Zombie.
Vì có sự xuất hiện của nhân vật khiến cả xã hội căm phẫn nói trên.
Với việc cả xã hội đang lên án gay gắt xoay quanh câu chuyện của đối tượng nói trên.
Chắc chắn những ngày tới, MV của Zombie sẽ đối diện với làn sóng chỉ trích và báo cáo vô cùng nặng nề.
Trong căn hộ cao cấp, nơi mà lẽ ra những đứa trẻ phải được sống đủ đầy.
Không chỉ về vật chất mà còn cả về tình cảm và sự giáo dục thì lại xảy ra việc đáng tiếc.
Còn non dại đã bị chia lìa khỏi em trai và mẹ đẻ.
Va đón nhận một người lạ rồi gọi bằng tiếng mẹ.
Trong lòng dù buồn, nhưng có lẽ em luôn hy vọng.
Người mẹ mới và cha của mình có thể mang đến cho em một mái nhà, khiến em bớt cô đơn.
Thế nhưng tất cả chỉ là một giấc mơ, em đã nằm xuống và cô đơn ngay cả khi ra đi.
Vì không có lấy một người đứng về phía em ở bên cạnh.
Nỗi đau còn đó, người thân thương yêu em sẽ không thể nào nguôi ngoai.
Những kẻ phạm tội phải bị trừng trị thích đáng.
Nhưng tất cả cũng không thể mang em trở lại thế giới này.
Chỉ hy vọng sự ra đi của em sẽ thức tỉnh những bậc làm cha làm mẹ.
Hãy quan tâm tới con cái của mình nhiều hơn.
Quý vị thân mến, đừng bao giờ nghĩ mang đến cho con một người mẹ mới là con sẽ có một gia đình mới.
Cái gọi là gia đình thực sự chính là em có được tình yêu thương chân thành.
Từ những người dành cả trái tim để đối đãi với em.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị nghĩ thế nào về cuộc sống ảo trên mạng xã hội của dì ghẻ Quỳnh Trang?
Xin hãy để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi được biết.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại